Vào sáng ngày hôm nay, Công an quận Hoàng Mai cho biết đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Và các lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng thứ ba trong vụ cướp tại một căn hộ trung cư ở phường Hoàng Liệt.
Đối tượng là Lê Duy Dự, trú tại xã Thọ Lộc, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Vào khoảng 19 h ngày 8 tháng 1, Công an quận Hoàng Mai nhận được tin báo về vụ cướp tài sản.
Xảy ra tại căn hộ ở tòa trung cư HH1A Linh Đàm.
Nạn nhân là anh Trần, làm nghề kinh doanh tự do.
Trước đó anh Trần có đăng tải thông tin trên mạng bán chiếc điện thoại di động thông minh.
Sau đó có một nam thanh niên gọi vào số điện thoại di động của anh hỏi mua chiếc điện thoại trên.
Và muốn đến nhà anh Trần để xem chiếc điện thoại.
Khoảng một tiếng sau, có ba thanh niên tìm đến căn hộ của anh Trần.
Trong quá trình xem chiếc điện thoại, một đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt rồi đánh anh Trần.
Lúc này hai đối tượng còn lại dùng dây đã chuẩn bị sẵn trói chân và tay anh Trần.
Trước khi bỏ đi, các đối tượng lục lọi lấy đi ba chiếc điện thoại khác.
Tập trung truy xét, công an quận Hoàng Mai đã bắt giữ Nguyễn Tùng Lâm sinh năm 1987, quê ở Hưng Yên.
Và Tô Văn Tình sinh năm 1993, quê ở Quảng Ninh, khi các đối tượng đang trên đường bỏ.